Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với tập thể lãnh đạo huyện ủy.
Ubnd huyện Sóc Sơn, lãnh đạo các xã, trưởng thôn chung quanh khu vực khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Đồng chí Vương Đình Huệ lưu ý các đơn vị liên quan, đặc biệt là Đảng bộ, chính quyền, đoàn thể của huyện Sóc Sơn.
Phải chủ động hơn nữa, trách nhiệm hơn nữa trong việc giải quyết các vấn đề thuộc thẩm quyền.
Huyện Sóc Sơn cần thực hiện ngay các nội dung bảo đảm an ninh, an toàn khu vực khu liên hợp xử lý chất thải.
Chấm dứt bức xúc về nước dỉ rác và sự xuất hiện của người dân trong bãi rác, nhặt rác.
Nhanh chóng vào cuộc để sớm hoàn thành giải phóng mặt bằng và tái định cư cho người dân.
Thuộc diện được đền bù chung quanh bãi rác Nam Sơn vào đầu năm 2015.
Khẳng định việc người dân Sóc Sơn đã hy sinh nhiều quyền lợi cá nhân của mình để chia sẻ với thành phố.
Thì ngược lại thành phố phải chia sẻ với người dân với tinh thần trách nhiệm cao, chủ động.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu các đơn vị liên quan xác định tinh thần trách nhiệm.
Chủ động cao hơn nữa với tinh thần tại chỗ, không được phép ỉ lại, vận dụng tối đa theo quy định của pháp luật.
Tối đa theo thẩm quyền thành phố theo nguyên tắc công bằng, minh bạch nhất.
Cuối giờ chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ đã tới kiểm tra tiến độ xây dựng nhà máy điện rác Sóc Sơn.
Với công suất thiết kế 4 tấn một ngày, dự kiến đưa vào vận hành khai thác trong tháng 1 năm 2020.